Thời gian chạy thử dự kiến là diễn ra vào ngày 31 tháng 8 trước dịp lễ 2 tháng 9.
Theo đó, tuyến metro số 1 sẽ bắt đầu chạy từ ga Suối Tiên đến ga Bến Thành và ngược lại.
Đây là lần đầu tiên Metro số 1 chạy thử toàn tuyến.
Số lượng hành khách sẽ được giới hạn tối đa 20 người và quá trình chạy thử tàu được làm theo quy định của nhà thầu.
Nhằm đảm bảo an toàn, nhà thầu sẽ tổ chức đánh giá an toàn, giới hạn số lượng nhân viên và đề ra nhiều giải pháp khẩn cấp trong hầm.
Tàu Metro số 1 cũng đã có nhiều đợt vận hành thử nghiệm ở Depot Long Bình trên từng đoạn trên cao.
Xa nhất là từ ga Suối Tiên đến ga Bình Thái.
Dự kiến giá vé đi lại tuyến metro số 1 từ 12.000 đến 18.000 đồng một lượt.
Vé lượt thấp nhất cho chặng 5 km là 12.000 đồng và chặng trên 15 km là 18.000 đồng.
Ngoài ra, giá vé một ngày.
40.000 đồng, vé 3 ngày 90.000 đồng, vé tháng 260.000 đồng.